Sáng ngày 17 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo Doanh nghiệp Việt Nam hướng tới sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá sau 10 năm triển khai tích cực các dự án thúc đẩy sản xuất sạch hơn trong công nghiệp.
Thông qua các chương trình của chính phủ, hàng ngàn doanh nghiệp Việt Nam đã được tiếp cận với những dự án sản xuất sạch hơn.
Và sử dụng tài nguyên tiết kiệm hiệu quả.
Tuy nhiên, với 97% các doanh nghiệp tại Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa, nguồn vốn hạn hẹp.
Khó tiếp cận công nghệ mới, vẫn còn rất nhiều doanh nghiệp sử dụng máy móc, dây chuyền sản xuất công nghệ lạc hậu.
Tiêu tốn nhiều năng lượng, ảnh hưởng tới môi trường.
Để hạn chế tình trạng này, cần nâng cao nhận thức của cộng đồng, năng lực của doanh nghiệp về sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Đặc biệt, xây dựng kế hoạch giảm thiểu, tái chế, tái sử dụng chất thải.
Theo đó, đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ hoàn thiện và đẩy mạnh triển khai các chính sách pháp luật.
Trong đó hoàn thiện 10 tài liệu, sổ tay hướng dẫn, hoàn thiện đẩy mạnh quy định, tiêu chuẩn trong mua sắm công, dán nhãn sản phẩm tái chế.